Chúng tôi xin chuyển sang các tin tức quốc tế khác.
Bình luận về tình hình COVID-19 tại Hàn Quốc, Thủ tướng Kim Bok-yum của nước này cho biết.
Một số chuyên gia y tế nhận định đỉnh dịch của làn sóng do biến thể Omicron gây ra lần này.
Có thể đến sớm hơn dự kiến.
Ngày 25 tháng 2, Thủ tướng Hàn Quốc Kim Bok yum cho rằng làn sóng dịch bệnh COVID-19.
Do biến thể Omicron của virus SARS-CoV-2 gây ra ở nước này sẽ đạt đỉnh vào giữa tháng 3 tới.
với số ca nhiễm mới theo ngày có thể lên đến khoảng 250.000 ca.
Số ca mắc mới trong một ngày ở Hàn Quốc đã vượt 100.000 ca lần đầu tiên vào tuần trước.
Và tăng vọt ở mức cao chưa từng thấy 171.452 ca một ngày ghi nhận ngày 23 tháng 2 vừa qua.
Thủ tướng Kim Bok yum cho biết một số chuyên gia y tế còn nhận định đỉnh dịch của làn sóng.
Do biến thể Omicron gây ra, lần này.
Có thể đến sớm hơn dự kiến. Trước đó, ông trấn an người dân không nên quá lo lắng về số ca nhiễm mới theo ngày khi cho biết.
Tỷ lệ tử vong và số ca bệnh nhân nặng đang được kiểm soát, cùng những dữ liệu cho thấy biến thể Omicron.
Ít gây bệnh nặng hơn.
Hàn Quốc đã chuyển sang hệ thống điều trị tại nhà nâng cao để tập trung nguồn lực y tế cho những bệnh nhân nặng.
Và những người có nguy cơ lây nhiễm cao trong bối cảnh số ca nhiễm mới tiếp tục tăng mạnh.
Thủ tướng Kim Bok yum cho biết từ ngày 22 tháng 2.
Những thành viên trong gia đình chưa tiêm chủng mà sống cùng với bệnh nhân COVID-19 không cần phải thực hiện cách ly.
Thay vào đó, họ có thể tự theo dõi và tiến hành xét nghiệm định kỳ.
Trước đó, quy định tự theo dõi áp dụng với những người đã tiêm vaccine ngừa COVID-19.
Thủ tướng Kim Bok yum cho rằng việc quản lý từng thành viên trong gia đình bệnh nhân COVID-19.
Sẽ tạo gánh nặng lớn cho hệ thống y tế.
Do đó, theo ông cần nhanh chóng giảm bớt áp lực quá mức cho các trung tâm y tế công ở tuyến đầu.
Cuộc chiến chống đại dịch.
Để hỗ trợ các cơ sở này, từ đầu tuần tới, chính phủ sẽ cử 3.000 nhân viên đến mỗi khu vực.
Và lực lượng quân y gồm 1.000 người cũng được huy động.